Thưa quý vị, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào do Đại tướng Vi Lay Lạ Khăm Phong, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Lào làm trưởng đoàn đã sang thăm và làm việc.
Tại Việt Nam. Vào chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam đã chủ trì lễ đón chính thức. Ngay sau lễ đón, đoàn đại biểu Bộ Công an hai nước đã tiến hành hội đàm nhiều nội dung quan trọng. Dự hội đàm về phía Bộ Công an có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an Việt Nam, lãnh đạo Bộ Công an Lào và đại diện lãnh đạo một số đơn vị chức năng của hai bộ công an.
Chuyến thăm và làm việc của đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào một lần nữa khẳng định mối quan hệ hữu nghị vĩ đại đặc biệt, hợp tác toàn diện giữa hai quốc gia Việt Nam Lào nói chung, giữa Bộ Công an Việt Nam, Bộ Công an Lào nói riêng vẫn không ngừng được phát triển, đi vào chiều sâu, đạt hiệu quả thiết thực.
Thời gian qua, mặc dù hai nước còn gặp nhiều khó khăn trước sự lây lan của dịch bệnh COVID-19, song quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Lào trong đấu tranh phòng chống tội phạm tiếp tục đạt được nhiều kết quả tích cực, góp phần quan trọng đảm bảo an ninh trật tự của hai quốc gia.
Phát biểu tại buổi hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm cảm ơn những chia sẻ hợp tác của lực lượng Công an Nhân dân Lào đối với lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam thời gian qua, đồng thời chúc mừng những chiến công, thành tích Bộ Công an Lào đã đạt được.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, trên cơ sở văn bản bổ sung kế hoạch hợp tác năm 2020 và bản ghi nhớ giữa hai bộ về hợp tác phòng chống ma túy, lực lượng cảnh sát hai nước đã đẩy mạnh công tác trao đổi tình hình liên quan đến các loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm ma túy và tội phạm xuyên quốc gia.
Năm 2021, lực lượng cảnh sát hai bộ đã phối hợp xác minh thông tin, truy bắt và bàn giao cho Bộ Công an Việt Nam một số đối tượng có lệnh truy nã.
Hai bộ đã phối hợp tiến hành khảo sát, triển khai dự án xây dựng trụ sở làm việc công an Lào tại các bản giáp biên giới Việt Nam.
Đến nay, 100% công an các tỉnh giáp biên giới của hai nước đang gấp rút tiến hành xây dựng và phấn đấu hoàn thành trong tháng 2 năm 2022.
Bộ Công an Việt Nam tiếp nhận đào tạo, bồi dưỡng cán bộ Bộ Công an Lào, hỗ trợ Bộ Công an Lào trang thiết bị, vật tư y tế, phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Trần thành cảm ơn tình cảm tốt đẹp Bộ Công an Việt Nam đã dành cho đoàn đại biểu.
Bộ trưởng Vi Lây Lạ Khăm Phong khẳng định sự hợp tác chặt chẽ giữa Bộ Công an Lào, Bộ Công an Việt Nam đã góp phần làm sâu sắc.
Củng cố mối quan hệ hữu nghị, đoàn kết đặc biệt giữa hai đảng, nhà nước, nhân dân và lực lượng công an hai quốc gia.
Từ những kết quả hợp tác giữa hai bộ trong năm 2021, mong muốn thời gian tới mối quan hệ hợp tác giữa hai bộ tiếp tục phát triển lên tầm cao mới.
Góp phần đem lại ổn định, an ninh trật tự, an toàn xã hội giữa hai nước cũng như vun đắp cho mối quan hệ hữu nghị truyền thống.
Tình đoàn kết đặc biệt và sự hợp tác toàn diện giữa Lào và Việt Nam.
Để hoàn thành nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự an toàn xã hội, đặc biệt là đảm bảo an toàn cho các hoạt động trong năm 2022.
Năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào, Lào Việt Nam, kỷ niệm 60 năm thiết lập quan hệ ngoại giao và 45 năm ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác Việt Nam Lào.
Tại hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Vi Lây Lạ Kham Phong đã trao đổi một số phương hướng hợp tác chính giữa hai bộ.
Trong đó, tăng cường trao đổi thông tin mà hai bên cùng quan tâm, tiếp tục duy trì tiếp xúc lãnh đạo các cấp giữa hai bộ dưới hình thức trực tiếp và trực tuyến.
Phối hợp xử lý vụ việc phát sinh nhanh chóng kịp thời, không để các thế lực thù địch, các loại tội phạm hoạt động gây phương hại đến an ninh, trật tự hai nước.
Thực hiện nghiêm túc các nội dung kế hoạch hợp tác năm 2022, thực hiện có hiệu quả các điều ước, thỏa thuận quốc tế mà hai bên cùng là thành viên.
Xúc tiến đàm phán, tiến tới ký kết hiệp định về dẫn độ, hiệp định cùng bảo vệ và trao đổi tin mật giữa hai chính phủ.
Tham vấn, ủng hộ nhau tại các diễn đàn thế giới, khu vực trong đảm bảo an ninh, hòa bình, ổn định trong khu vực và thế giới.
Cũng như trong đấu tranh phòng chống tội phạm, phối hợp triển khai hiệp định về chuyển giao người bị kết án phạt tù.
Tiếp tục hợp tác, giúp đỡ lẫn nhau trong công tác phòng chống dịch COVID-19, nhất là phòng ngừa sự lây lan và phát triển của biến chủng mới.
Phối hợp triển khai dự án xây dựng Học viện Chính trị Công an Nhân dân Lào sau khi chính phủ hai nước phê duyệt.
Tiếp tục phối hợp nghiên cứu và triển khai dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và dự án cấp căn cước công dân.
Kết thúc hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Vi Lay Lạ Kham Phong đã chứng kiến các đơn vị chức năng hai bộ ký kết các văn bản hợp tác.
Ngay sau hội đàm, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam và Đại tướng Vi Lay Lạ Khăm Phong.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Lào đã đồng chủ trì buổi lễ trao huân chương của Nhà nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Tặng các tập thể cá nhân thuộc Bộ Công an Việt Nam nhân kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Đây là sự ghi nhận những đóng góp to lớn của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam trong sự nghiệp vun đắp, giữ gìn quan hệ truyền thống hữu nghị vĩ đại.
Tình đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước Việt Nam Lào nói chung.
Mối quan hệ gắn bó thủy chung giữa lực lượng công an nhân dân hai nước Việt Nam Lào nói riêng.
Thưa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Bộ trưởng Bộ Công an Lào đã trao tặng huân chương tự do hạng nhất cho tập thể Bộ Công an Việt Nam.
Đồng thời trao huân chương tự do hạng nhì, huân chương tự do hạng ba và trao tặng huân chương lao động cho đại diện các đơn vị Bộ Công an Việt Nam.
Cũng tại buổi lễ, thay mặt Nhà nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, Bộ trưởng Bộ Công an Lào đã trao huân chương tự do hạng nhất của Nhà nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Tặng Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Đồng thời, trao huân chương tự do hạng nhì của nhà nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Tặng Thượng tướng Lê Quý Vương, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an.
Thượng tướng Bùi Văn Nam, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an.
Và Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an.
Trao huân chương tự do hạng ba của Nhà nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Tặng Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Ủy viên Trung ương Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tặng Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cũng tại buổi lễ, Bộ trưởng Bộ Công an Lào đã trao huân chương lao động hạng nhất.
Huân chương lao động hạng nhì và huân chương lao động hạng ba của Nhà nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Tặng các cá nhân thuộc Bộ Công an Việt Nam.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc nhất đến Đảng.
Nhà nước và nhân dân Lào anh em đã quan tâm động viên các tập thể cá nhân của Bộ Công an Việt Nam.
Trong quá trình giữ gìn phát huy truyền thống quan hệ hữu nghị vĩ đại, tình đoàn kết đặc biệt.
Và sự hợp tác toàn diện giữa hai dân tộc Việt Nam Lào trong suốt 75 năm ra đời.
Và trưởng thành của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, phần thưởng cao quý mà nhà nước và nhân dân Lào anh em dành cho lần này.
Cũng là trách nhiệm nhắc nhở mỗi cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam.
Cần phải nỗ lực phấn đấu và tu dưỡng bản thân để làm tốt hơn nữa nhiệm vụ vinh quang của mình.
Góp phần vào việc giữ gìn, vun đắp và phát huy truyền thống quan hệ hữu nghị vĩ đại.
Tình đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện giữa hai nước Việt Nam Lào nói chung.
Giữa lực lượng công an nhân dân hai nước nói riêng vì cuộc sống bình yên của nhân dân.
Sự phát triển của hai quốc gia. Khẳng định lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Sẽ không ngừng phấn đấu và cống hiến cho sự nghiệp cách mạng của đất nước.
Đưa quan hệ hợp tác giữa hai bộ ngày càng đi vào chiều sâu và hiệu quả thiết thực.
Góp phần tích cực vào việc giữ gìn, vun đắp và phát huy truyền thống quan hệ hữu nghị vĩ đại.
Tình đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện giữa hai nước Việt Nam Lào mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững.
Huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang là địa bàn biên giới, dân số có 89% là đồng bào dân tộc thiểu số.
Điều kiện kinh tế xã hội chưa phát triển, đời sống trình độ dân trí còn nhiều hạn chế.
Nên một bộ phận người dân dễ bị các thế lực thù địch và đối tượng xấu lợi dụng lôi kéo.
Dễ nảy sinh các hành vi vi phạm pháp luật và các loại hình tội phạm.
Bằng những việc làm cụ thể, cán bộ chiến sĩ công an huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Đã và đang củng cố mối quan hệ đoàn kết quân dân, ổn định tình hình an ninh trật tự.
Giúp nhân dân yên tâm lao động sản xuất, góp phần giữ vững bình yên nơi phên dậu Tổ quốc.
Ghi nhận của phóng viên thời sự tại xã Xín Cái. Xã Xín Cái là một xã vùng biên, cách trung tâm huyện là 32 km. Xã có 8,1 km đường biên giới. Trước kia thì chưa có công an chính quy ấy, thì xảy ra nhiều trường hợp ví dụ như là buôn bán trẻ em hoặc là phụ nữ trẻ em hoặc là vượt biên trái phép. Với những hình ảnh của người.